Theo lộ trình, đến ngày 1 tháng 7 năm 2021, thành phố Đà Nẵng sẽ tiến hành thí điểm mô hình chính quyền đô thị.
Theo nghị quyết 119 của Quốc hội.
Theo đó, cấp quận, phường sẽ không còn tổ chức hội đồng nhân dân.
Mà thay vào đó, chức năng này sẽ do Ủy ban Nhân dân cung cấp đảm nhiệm.
Trước mô hình phát triển mới, thành phố Đà Nẵng cũng đang tiến hành bổ sung cơ chế chính sách mới.
Nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển trong thời gian tới.
Trên cơ sở nghị quyết số 119 của Quốc hội, Bộ Nội vụ đã soạn thảo nghị định trình Chính phủ.
Bộ Nội vụ đưa ra dự kiến số lượng các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân cấp quận.
Giảm từ 12 xuống 8 phòng và tương đương, đồng thời giữ nguyên số lượng cán bộ các phòng là 7,5.
Về vấn đề này, Sở Nội vụ thành phố Đà Nẵng đã xây dựng phương án giữ nguyên số phòng.
Đồng thời tăng số lượng cán bộ 1,5 trên một phòng nhằm bảo đảm tính hiệu quả hiệu lực khi vận hành bộ máy.
Hội đồng nhân cấp quận, cấp phường á, thì cái việc tinh giảm biên chế của chúng ta là coi như theo tính toán của tài chính và các cái cơ quan thì coi như mình giảm được 43,5 tỷ. Đối với Ủy ban Nhân dân cấp phường, nhiệm vụ cũng sẽ nặng nề hơn khi Hội đồng Nhân dân không còn được tổ chức.